Thưa quý vị, chiều nay 22 tháng 4 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc làm việc với Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Sỏn Sai Siphandon nhân dịp tham dự diễn đàn tương lai ASEAN tại Hà Nội.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trân trọng chuyển lời thăm hỏi thân tình của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các vị lãnh đạo cấp cao của Việt Nam tới Thủ tướng Lào Sỏn Say Sì Phan Đon và các vị lãnh đạo cấp cao của Lào.
Chúc mừng những thành tựu to lớn mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào đạt được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đồng thời bày tỏ tin tưởng, dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, đất nước Lào anh em sẽ vượt qua mọi khó khăn.
Thực hiện thành công nghị quyết đại hội lần thứ 11 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm lần thứ 9, góp phần nâng cao đời sống nhân dân cũng như vai trò và vị thế của Lào ở khu vực và trên trường quốc tế.
Được gặp lại Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, chúc mừng những thành tựu ấn tượng về phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại mà Đảng và Nhà nước Việt Nam đạt được trong thời gian qua.
Nhấn mạnh Lào luôn quan tâm theo dõi và coi những thành tựu của Việt Nam là nguồn cổ vũ, động viên to lớn đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước Lào.
Nhân dịp này, Thủ tướng Sỏn Sai Sì Phan Đon đã chuyển lời thăm hỏi của các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Lào tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo cấp cao Việt Nam.
Thủ tướng Sỏn Say Sì Phan Đon cảm ơn Thủ tướng Phạm Minh Chính đã mời tham dự diễn đàn tương lai ASEAN, hoan nghênh và đánh giá cao ý tưởng tổ chức diễn đàn trong năm 2024 khi Lào đang đảm nhiệm cương vị Chủ tịch ASEAN của Thủ tướng Phạm Minh Chính.

Qua, quan hệ chính trị không ngừng được củng cố, thúc đẩy theo hướng ngày càng tin cậy, gắn bó, thông qua việc hai bên thường xuyên trao đổi các chuyến thăm và các cuộc gặp gỡ tiếp xúc cấp cao và các cấp.
Hợp tác quốc phòng và an ninh tiếp tục là những trụ cột quan trọng, ngày càng chặt chẽ và hiệu quả, góp phần vào việc bảo đảm quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư tiếp tục được đẩy mạnh và có nhiều chuyển biến tích cực. Thương mại song phương trong quý 1 năm 2024 đạt 476,8 triệu đô la Mỹ, tăng 12% so với cùng kỳ năm ngoái.
Việt Nam hiện có 245 dự án đầu tư tại Lào với tổng vốn đăng ký 5,5 tỷ đô la Mỹ, tiếp tục duy trì vị trí thứ ba trong số các quốc gia vùng lãnh thổ đầu tư vào Lào.
Hợp tác trên các lĩnh vực khác như giáo dục đào tạo, văn hóa, khoa học kỹ thuật, du lịch và giao lưu nhân dân tiếp tục được đẩy mạnh theo hướng nâng cao.
Hiệu quả và chất lượng.
Nhân dịp này, hai thủ tướng đã cùng nhau trao đổi các biện pháp cụ thể nhằm triển khai hiệu quả các thỏa thuận cấp cao và kết quả của kỳ họp 46 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường trao đổi các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao, triển khai tốt các thỏa thuận giữa hai chính phủ.
Trong đó có thỏa thuận chiến lược hợp tác Việt Nam Lào giai đoạn từ năm 2021 đến 2030, Hiệp định về hợp tác song phương Việt Nam Lào giai đoạn từ năm 2021 đến hai nghìn.
Và thỏa thuận về kế hoạch hợp tác Việt Nam Lào 2024, tăng cường hợp tác quốc phòng an ninh để đối phó hiệu quả với các thách thức phi truyền thống.
Trong đó có công tác quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Để nâng cao hiệu quả hợp tác trong thời gian tới, hai thủ tướng nhất trí cần tăng cường kết nối hai nền kinh tế.
Nhất là về thể chế, tài chính, hạ tầng giao thông, năng lượng, viễn thông, du lịch. Hỗ trợ nhau xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ gắn với chủ động, tích cực hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất và hiệu quả.
Phối hợp ra soát và giải quyết rứt điểm các vướng mắc, tạo môi trường thuận lợi để doanh nghiệp Việt Nam yên tâm đầu tư kinh doanh tại Lào.
Thực hiện hiệu quả các nghị định thư, đề án hợp tác trong lĩnh vực giáo dục và phát triển nguồn nhân lực.
Hai thủ tướng cũng nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế như ASEAN, Liên Hợp Quốc và các cơ chế tiểu vùng sông Mekong.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định Việt Nam tiếp tục ủng hộ và hỗ trợ Lào đảm nhiệm thành công các trọng trách quốc tế trong năm 2024, trong đó có vai trò Chủ tịch ASEAN.